Ngày 20 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị công bố quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Tam Trúc đến năm 2030.
Quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Tam Trúc, tỉnh Hà Nam đến năm 2030 có quy mô diện tích vùng lõi ưu tiên tập trung phát triển là 4.000 ha thuộc địa phận thị trấn Ba Sao và ba thôn Vòng, Khuyến Công và Khả Phong thuộc xã Khả Phong, huyện Kim Bảng.
Tỉnh phấn đấu đến năm 2025, khu du lịch Tam Trúc cơ bản đáp ứng các tiêu chí của khu du lịch quốc gia, đón khoảng 3.700 lượt khách, tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 1.100 tỷ đồng và phấn đấu đến năm 2030 đón khoảng 6.000 lượt khách, thu trên 1.700 tỷ đồng, tạo việc làm cho khoảng 4.500 lao động.
Việc phát triển khu du lịch quốc gia Tam Trúc được thực hiện bảo đảm sự phù hợp, thống nhất với các chiến lược dựa trên cơ sở khai thác và bảo tồn các giá trị đặc trưng.
Thế mạnh về tài nguyên, đồng thời gắn với việc bảo tồn nghiêm ngặt tài nguyên môi trường.